Trong hai ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 10 năm 2019 tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao phối hợp với Cơ quan Liên Hợp Quốc về bình đẳng giới và nâng cao quyền năng cho phụ nữ đã tổ chức hội thảo tập huấn ứng phó bạo lực đối với lao động nữ di cư dành cho cán bộ ngoại giao.
Hội thảo là hoạt động trong khuôn khổ chương trình An toàn và Bình đẳng, hiện thực hóa quyền và cơ hội của lao động nữ di cư trong khu vực ASEAN, một phần của sáng kiến tiêu điểm của Liên minh châu Âu và Liên Hợp Quốc nhằm xóa bỏ mọi hình thức bạo lực đối với phụ nữ và trẻ em gái.
Nội dung tập trung về các vấn đề giới, bạo lực giới, vấn đề di cư, công tác phòng chống mua bán người tại Việt Nam và bảo hộ công dân Việt Nam ở nước ngoài, cũng như kỹ năng ứng phó bạo lực đối với lao động nữ di cư.
Điều này sẽ giúp bảo đảm quyền lợi, sự an toàn và nhân phẩm của người lao động di cư nói chung.
Lao động nữ di cư nói riêng, góp phần thúc đẩy di cư hợp pháp, an toàn và quản lý hiệu quả di cư quốc tế của Việt Nam.